Thưa quý vị và các bạn, trong phần 1 chúng tôi đã đề cập đến những tác hại nguy hiểm của ma túy đá đến sức khỏe cũng như hậu quả khôn lường đối với xã hội.
Thời gian gần đây thì số lượng các đối tượng sử dụng ma túy đá gia tăng đột biến, cùng với đó thì trên thị trường xuất hiện nhiều loại ma túy tổng hợp ở dạng mới với động lực mạnh hơn.
Vấn đề đặt ra hiện nay là công tác quản lý và tập trung các đối tượng vào các trung tâm chữa bệnh, giáo dục xã hội vẫn là một bài toán nan giải khi các giải pháp đưa ra vẫn chưa thực sự phát huy hiệu quả.
Mỗi tháng, khoa điều trị các rối loạn liên quan đến nghiện chất, Bệnh viện Tâm thần Hà Nội tiếp nhận khoảng 250 bệnh nhân liên quan đến các chất gây nghiện.
Trong đó có khoảng 30 ca liên quan đến ma túy, chủ yếu dưới dạng ma túy tổng hợp. Được biết, đây là nơi điều trị các rối loạn liên quan đến lạm dụng chất nhiều nhất cả nước.
Phần lớn là bệnh nhân ở đây lúc vào viện là rất phức tạp. Bệnh nhân là phần lớn là trong tình trạng rối loạn tâm thần, gây hấn, kích động, đánh lại, gây rối trật tự xã hội.
Và được gia đình cố gắng sẽ đưa được đến đây hoặc là nhờ bên an ninh xã hội đưa đến đây.
Số người nhập viện điều trị ngày càng đông, khoa thường xuyên trong tình trạng quá tải.
Thêm vào đó, việc xuất hiện ngày càng nhiều loại ma túy tổng hợp ở dạng mới, độc lực mạnh và nguy hiểm hơn.
Trong khi những dạng cũ còn chưa kịp điều trị dứt điểm, khiến cho các y bác sĩ tại đây gặp rất nhiều khó khăn.
Cho đến thời điểm này, những cái quy định về cái việc chẩn đoán điều trị ma túy tổng hợp, ma túy đá này.
Nó cũng chưa được thực thi một cách chặt chẽ.
Và có lẽ cái hiệu quả của nó cũng còn rất là chừng mực.
Chúng ta chưa có một cái phác đồ điều trị cai nghiện ma túy tổng hợp chính thức do Bộ Y tế ban hành.
Lâu nay thì điều trị cai nghiện cho người nghiện ma túy tổng hợp chủ yếu vẫn sử dụng chung với cái phác đồ.
Là điều trị người nghiện cái nhóm opiat như là thuốc phiện, heroin.
Do vậy mà cái kết quả thì cũng rất là khó nói.
Tên là Việt à? Ngồi xuống.
Tình trạng gia tăng các đối tượng nghiện ma túy tổng hợp.
Ba bộ, Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ Công an năm 2000.
Đã phối hợp ban hành thông tư liên tịch số 17 quy định về các triệu chứng.
Để xác định đối tượng nghiện ma túy tổng hợp chất dạng amphetamin.
Đồng thời cũng đề cập đến việc theo dõi, quản lý, lập hồ sơ đối tượng đưa vào điểm cai nghiện.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các ngành từ cấp cơ sở.
Thủ tục thì kéo dài.
Rồi các cái tài liệu hồ sơ trong cái tài liệu trong hồ sơ thì nó rất nhiều loại.
Rời rạc từ phòng nọ chuyển sang phòng kia, phòng kia chuyển sang phòng kia.
Chỉ một khâu nào thấy là cái hồ sơ nó chưa đủ thì lại phải chuyển lại, cấp ngược lại.
Và như vậy thì mất hết thời gian.
Rối loạn tâm thần do ma túy đá là bệnh lý liên quan đến sức khỏe.
Tâm thần nên việc điều trị, phục hồi chức năng bắt buộc phải đưa đến các cơ sở điều trị y tế.
Tuy nhiên, việc xác định tình trạng nghiện của người nghiện ma túy để đưa đi cai còn gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí ở nhiều địa phương, quy trình này được cho là chưa thể thực hiện được.
Chính vì vậy, việc đưa các đối tượng nghiện vào các trung tâm chữa bệnh, giáo dục.
Lao động vẫn chỉ phụ thuộc chủ yếu vào gia đình và người thân.
Chủ động phát hiện sớm các biểu hiện bất thường của con em mình, đưa đến các cơ sở y tế.
Sớm nhất, bởi dù chậm, dù khó khăn, nhưng đó là con đường duy nhất giúp cho người nghiện trở lại với cuộc sống.